Tối nay Việt Nam có thêm 103 ca mắc mới, trong đó thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 44 trường hợp.
Riêng Bệnh viện Bệnh nhiệt đới đã có 36 ca.
Liên quan đến các ca bệnh tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn yêu cầu.
Bệnh viện chú trọng đảm bảo an toàn cho bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện.
Đồng thời đảm bảo an toàn cho nhân viên y tế để tiếp tục điều trị chăm sóc cho các bệnh nhân.
Hiện Bệnh viện Bệnh nhiệt đới cũng đã tạm thời phong tỏa từ chiều qua 12 tháng 6.
Để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.